Ít nhất 11 binh sĩ của Mỹ bị thương trong vụ tấn công tên lửa của Iran nhằm vào các căn cứ đồn trú tại Iraq.
Những người này đang được điều trị do có các triệu chứng chấn động ở đầu sau vụ tấn công.
Theo các phát ngôn chính thức, Lầu Năm Góc bác bỏ có thương vong sau vụ tấn công tên lửa của Iran.
Khẳng định các binh sĩ của Mỹ đã được vận chuyển bằng máy bay tới Kuwait và Đức để điều trị các chấn thương.
Trước đó, Quốc hội Iraq đã thông qua nghị quyết yêu cầu Mỹ rút lui khỏi Iraq.
Để phản đối cuộc không kích tướng Iran Soleimani.
Các nghị sĩ của Iraq cho rằng vụ ám sát tướng Soleimani là xâm phạm chủ quyền Iraq.
Iran sau đó đã đáp trả bằng việc tấn công tên lửa nhằm vào hai căn cứ quân sự có lính Mỹ đồn trú ở Iraq.
Giới chức của Mỹ đã nhiều lần loại trừ việc rút toàn bộ lực lượng khỏi Iraq.
Ngoại trưởng Mike Pompeo cho biết ông ủng hộ kế hoạch giảm dần các lực lượng Mỹ ở Iraq.
Con số này hiện ở mức 5.000 đến 6.000 người.